mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật

trong phần cuối của bản tin là thông tin dự báo thời tiết

Xúc dư luận được điều tra làm rõ, đã triệt phá 1.860 băng nhóm tội phạm hình sự các loại, trong đó đã trấn áp mạnh và đẩy lùi tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen. Ác cho vay. Thế nhưng mà để đấu tranh với các loại đối tượng này thì cơ quan công an cũng có thể nói là cũng gặp không ít khó khăn. Thứ nhất là cái thủ đoạn đối phó của các hoạt động này cũng.

Người vay cần tìm hiểu, lựa chọn đơn vị cung cấp dịch vụ uy tín, thể hiện.

Tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Trong phần cuối của bản tin là thông tin dự báo thời tiết. Xin kính chào quý vị và các bạn. Trong đêm nay và sáng mai, thời tiết ở Đông Bắc Bộ vẫn chưa có nhiều thay đổi. Sau khi gió mùa Đông Bắc tràn về thì trời có mưa nhỏ và nhiệt độ giảm dần. Từ đêm mai, rét đậm rét hại sẽ xuất hiện với nhiệt độ cao nhất phổ biến dưới ngưỡng 13 đến 14 độ. Đặc biệt những nơi núi cao có thể xuất hiện mưa tuyết, băng giá, người dân cần chú ý để đảm bảo sức khỏe. Tương tự tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trong đêm nay và sáng mai, trời nhiều mây và có sương mù. Sau đó, từ trưa chiều mai, khi gió mùa tràn về thì thời tiết sẽ chuyển mưa rào và nhiệt độ giảm sâu, rét đậm rét hại xuất hiện. Nhiều khả năng mưa tuyết sẽ xảy ra những nơi núi cao thuộc Lai Châu hay Lào Cai. Trong điều kiện thời tiết giá rét, người dân cần lưu ý có các biện pháp phòng chống rét trong sản xuất nông nghiệp để giảm thiểu thiệt hại.
Không khí lạnh cũng dồn sâu xuống khu vực Trung Bộ, không chỉ gây ra rét đậm rét hại ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Mà còn gây mưa rét ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế từ ngày 8 tháng 1, khi nhiệt độ cao nhất phổ biến dưới 15 độ vào trưa chiều.
Quý vị chú ý trước sự thay đổi của thời tiết để có kế hoạch sinh hoạt phù hợp.
Còn với các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân, tác động của không khí lạnh cũng khiến cho nhiệt độ giảm nhẹ ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Và mưa xuất hiện rải rác, không thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân cũng như các hoạt động du lịch ở giải đất miền Trung này.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới phổ biến ở mức dưới 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới phổ biến ít mưa, ban ngày có nắng yếu và gián đoạn, nên nhiệt độ có xuống giảm dần.
Do sự khuếch tán của không khí lạnh. Về đêm và sáng trời rét với nhiệt độ thấp nhất giảm dần xuống mức 14 đến 17 độ.
Và nhiệt độ cao nhất cũng chỉ khoảng từ 21 đến 24 độ, chỉ một số nơi trên 25 độ.
Giải áp thấp xích đạo lùi dần xuống phía Nam và hoạt động chủ yếu trên biển nên tại khu vực Nam Bộ trong cả 3 ngày tới.
Chỉ có mưa thoáng qua ở một vài nơi với lượng không đáng kể và ban ngày trời có nắng.
Nhiệt độ ban ngày giảm nhẹ, giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ vào trưa chiều.
và hơi se lạnh vào thời điểm đêm và sáng sớm.
nhiệt độ ban ngày giảm nhẹ giao động trong khoảng từ hai mươi tám ba mươi một độ vào thời điểm đêm và sáng sớm